Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định tăng tần suất khai thác các chuyến bay nội địa tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đó, việc điều chỉnh này dựa trên báo cáo của các hãng hàng không về nhu cầu vận chuyển giai đoạn từ nay đến ngày 20 tháng 2 năm 2000.
Đặc biệt là nhu cầu từ các tỉnh phía Bắc vào phía Nam qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất trong dịp Tết Nguyên đán.
Cụ thể, giai đoạn từ ngày 10 tháng 2 năm 2022 đến ngày 20 tháng 2 năm 2022, tham số điều phối đường hạ cất cánh là 48 chuyến một giờ.
Cho các khung giờ từ 6 giờ đến 23 giờ 55 phút giờ địa phương và 36 chuyến một giờ cho các khung giờ từ 0 giờ đến 5 giờ 55 phút giờ địa phương.
Tham số điều phối nhà ga nội địa đi là 26 chuyến một giờ, tham số điều phối nhà ga nội địa đến là 24 chuyến một giờ.